Ủy ban châu Âu EC mới đây đã tăng ngân sách cho chương trình thúc đẩy sáng tạo của Hội đồng Sáng tạo châu Âu.
Đề tài để tài trợ cho các doanh nghiệp có những ý tưởng, giải pháp sáng tạo hiệu quả.
Giúp Liên minh châu Âu EU đối phó với đại dịch covid mười chín.
Ủy ban châu Âu EC sẽ bổ sung 150 triệu euro vào khoản ngân sách trị giá 164 triệu euro.
Trong khuôn khổ của Hội đồng Sáng tạo châu Âu, gần
Doanh nghiệp đã đăng ký tham gia chương trình thúc đẩy sáng tạo của Hội đồng sáng tạo châu Âu.
Danh sách các doanh nghiệp được nhận tài trợ sẽ được công bố vào cuối tháng này.
Ec cũng cam kết trao tặng danh hiệu nhãn hiệu xuất sắc cho các doanh nghiệp có ý tưởng sáng tạo.
Liên quan tới virus SARS-CoV-2 mà không được nhận tài trợ của Hội đồng sáng tạo châu Âu.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp này tìm kiếm nguồn tài trợ khác.